Trong lúc toàn tỉnh Tây Ninh đang tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội thêm 14 ngày từ 0 giờ ngày 30 tháng 8.
Thì có một số cá nhân vì hám lợi đã nhận trở thuê người đang ở tỉnh này về quê ở Kiên Giang để tránh dịch.
Gây nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng.
Công an huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang vừa lập biên bản và xử phạt vi phạm hành chính tài xế Trần Văn Đông.
Sinh năm 1985, trú tại thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh với số tiền là 7 triệu 500 nghìn đồng.
Về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Vào ngày 3 tháng 9, lực lượng công an phát hiện xe ô tô 7 chỗ có nhiều nghi vấn, trên xe có 3 người.
Nên lực lượng công an đã tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Qua đó phát hiện tài xế Trần Văn Đông có hành vi chở thuê hai người là chị Trịnh Kim Huyên, chú tại tỉnh Kiên Giang.
Và anh Nguyễn Thanh An, chú tại tỉnh Cà Mau.
Qua làm việc, chị Huyên và anh An đã khai nhận do tình hình dịch bệnh ở Tây Ninh.
Đang diễn biến phức tạp nên đã thuê tài xế Đông trở từ tỉnh Tây Ninh về quê, mỗi người là 3 triệu 500 nghìn đồng.
Sau khi xử phạt hành chính tài xế Đông, lực lượng công an đã đưa Huyền và An về địa phương để đi cách ly tập trung theo đúng quy định.